Ông Nguyễn Cao Sơn, Chánh Văn phòng cấp ủy và chính quyền huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái cho biết.
Vào sáng nay, một vụ nổ đã xảy ra trên địa bàn thị trấn Thác Bà khiến một người tử vong.
Cụ thể, vụ nổ xảy ra tại nhà ông Vũ Quốc Quân ở tổ dân phố số 2, thị trấn Thác Bà.
Vụ nổ khiến toàn bộ mái của nhà bếp, nhà kho giáp bếp, cửa bếp bị vỡ, biến dạng.
Nhiều đồ dùng bị hư hỏng, trong bếp có 3 bình ga còn nguyên vẹn.
Ngoài thiệt hại về tài sản, vụ nổ còn khiến anh Vũ Đại Quốc, sinh năm 1999, là con rể của ông Quân tử vong.
Kết quả khám nghiệm tử thi, khám nghiệm hiện trường, cơ quan chức năng nhận định vụ nổ gây ra bởi vật liệu nổ tự chế.